Vào tối ngày hôm qua, tổ công tác của Công an thành phố Đà Nẵng đang làm nhiệm vụ tại khu vực quận Thanh Khê.
Đã kịp thời phát hiện và ngăn chặn hai nhóm thanh niên mang theo mã tấu, dao phóng lợn để chuẩn bị hỗn chiến.
Cụ thể, tổ công tác đã phát hiện 6 đối tượng đi trên 3 xe máy chạy với tốc độ cao trên tuyến đường Hùng Vương, Ông Ích Khiêm.
Có dùng khẩu trang y tế che biển số, trên xe đều có mã tấu và dao phóng lợn.
Khi đến đường Hải Phòng, nhóm đối tượng này đã chuẩn bị lao vào hỗn chiến với một nhóm thanh niên.
Thì bị lực lượng 911 chấn áp kịp thời, bắt giữ Lê Thanh Anh Huy, chú tại quận Cẩm Lệ và Nguyễn Phi Hoàng, chú tại quận Thanh Khê.
Tại cơ quan công an, cả hai khai nhận có mâu thuẫn với một nhóm thanh niên ở đường Mai Am thuộc phường Thuận Phước, quận Hải Châu.
Công an địa phương đang tiếp tục truy xét các đối tượng còn lại có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.